Từ người phục vụ cho những gì mà để cần thiết cho một thánh lễ thì ban truyền thông từ 4 đến 5 người với một chú giúp lễ với lại 3 ca viên giữ khoảng cách, đeo khẩu trang một cách nghiêm túc. Trong thời điểm hiện nay, lực lượng công an tỉnh Thái Bình xác định nhiệm vụ tuyên truyền về sự thành công của nước ta trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhưng phải làm sao để người dân nhận thức không thể chủ quan và thấy rõ việc giãn cách là có lợi cho cả cộng đồng.
Chính vì vậy, cần đẩy mạnh tuyên truyền để các giáo dân, tăng ni Phật tử tiếp tục hạn chế tập trung hành lễ cho đến khi dịch bệnh chấm dứt hoàn toàn.
Đối với công tác tuyên truyền vận động đến chức sắc, chức việc và tín đồ các tôn giáo trên địa bàn tỉnh Thái Bình, thì hầu hết chúng tôi do làm tốt công tác tranh thủ.
Vận động chức sắc chức việc và tín đồ các tôn giáo từ trước, cho nên công tác tuyên truyền vận động của chúng tôi cơ bản là không gặp những khó khăn.
Và đều được sự đồng tình ủng hộ rất cao của chức sắc, chức việc các tôn giáo.
Đối với các cơ sở thờ tự ở trong tỉnh thì đã dừng việc tổ chức lễ và các sinh hoạt tôn giáo tại cơ sở thờ tự.
Chủ yếu các tín đồ tôn giáo tham dự lễ trực tuyến.
Để chủ trương nới lỏng giãn cách xã hội đạt hiệu quả, rất cần ý thức chấp hành tự giác của người dân trong mọi hoạt động đời sống sinh hoạt.
Và cùng với đó là sự sâu sát của chính quyền địa phương trong việc tuyên truyền, kiểm soát việc chấp hành phòng chống dịch bệnh.
Sự thành công của Việt Nam trong công tác phòng chống dịch đã được báo chí nước ngoài ca ngợi.
Mới đây, một chương trình talk show ăn khách của kênh truyền hình Ngôi sao thuộc các lực lượng vũ trang Liên bang Nga.
Vừa có buổi phát sóng với đề tài dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Trong đó dành không ít thời lượng để phân tích về những thành công của Việt Nam trong cuộc chiến chống lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Chương trình có tên Đối thoại mở, có sự tham gia của 10 khách mời là những nhà báo, nhà làm phim, chuyên gia quân sự nổi tiếng tại Nga.
Trong gần 15 phút cuối, chương trình đã chiếu một số đoạn clip ngắn nói về công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Với những cụm từ ngạc nhiên, kỳ diệu.
Bài viết Phép màu Việt Nam, cách một dân tộc dũng cảm dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Đánh bại đại dịch khủng khiếp đăng trên báo chí Nga tuần qua cũng được nhắc đến.
Ngoài ra, chương trình còn phỏng vấn một công dân Nga đang có mặt tại Hà Nội.
Các khách mời tỏ ra rất quan tâm đến cách mà một đất nước chưa phải giàu có như Việt Nam.
Nhưng đã kiểm soát tốt dịch bệnh với những con số ấn tượng, chỉ hơn 260 người nhiễm COVID-19.
Hơn 200 người khỏi bệnh và chưa có trường hợp tử vong, trở thành quốc gia ít bị ảnh hưởng nhất thế giới từ virus corona. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay sau đây biên.
Cứu cụ thể, thống kê theo dõi về thực trạng hoạt động tại thời điểm hiện tại của từng doanh nghiệp.
Mức độ tiêu dùng điện sinh hoạt trong nhân dân. Như vậy thì chính sách mới mang lại hiệu quả thực chất.
Bộ Giao thông Vận tải vừa kiến nghị chính phủ giảm lãi ngân hàng, giảm nộp thuế và phí cho doanh nghiệp trong ngành.
Đang bị thiệt hại bởi dịch bệnh COVID-19. Thông tin đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Cụ thể, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước xem xét đề xuất giải pháp.
Cho vay hỗ trợ lãi suất, giãn lùi thời gian trả lãi nợ gốc cho doanh nghiệp ngành giao thông vận tải.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh. Đặc biệt, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Tài chính.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam xem xét cho phép các doanh nghiệp ngành giao thông vận tải bị ảnh hưởng bởi COVID-19.
Được giãn thời gian đóng các loại thuế và phí, bao gồm thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thuế thuê đất, đồng thời giãn nộp tiền các loại bảo hiểm như bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Chính phủ đã có nghị quyết về gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng dành cho người dân gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, nhiều nơi đang gặp không ít khó khăn vướng mắc trong việc triển khai.
Trao đổi với báo Tuổi Trẻ về quá trình triển khai thực hiện gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng, nhiều địa phương cho biết là họ đang gặp.
Phải nhiều khó khăn trong việc xác định đối tượng được hưởng trợ cấp.
Là những người tạm trú tạm vắng, nhóm lao động tự do, không có hợp đồng lao động.
Những nhóm này cần nhiều thời gian xác minh hơn để việc thống kê giả soát được bảo đảm.
Vừa không để sót trường hợp nào lại vừa tránh để bị lợi dụng ngân sách.
Theo Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Việc thực hiện gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng sẽ hướng tới bảo đảm đúng đối tượng trong thời gian sớm nhất.
Không để độ trễ trong thực hiện chính sách.
Nhóm người có công, bảo trợ xã hội, hộ nghèo, hộ cận nghèo sẽ là những người đầu tiên được thụ hưởng chính sách.
Tiếp theo đó là người có hợp đồng lao động và lao động tự do.
Một kỳ thi chung chỉ để xét tốt nghiệp trung học phổ thông với đề thi nhẹ hơn, tinh giản hơn và không đánh đố.
Tuy nhiên thì việc sử dụng kết quả của kỳ thi tốt nghiệp để xét tuyển thì liệu có làm giảm chất lượng đầu vào của các trường đại học hay không?
Xung quanh vấn đề này, báo Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nguyễn Văn Phúc.
Theo ông Phúc thì những năm gần đây, kết quả tuyển sinh đại học ngày càng có xu hướng giảm dần.
Sự phụ thuộc vào sử dụng kết quả thi trung học phổ thông. Tỷ lệ tuyển sinh từ các phương thức khác ngày càng tăng lên.
Điều này cũng đúng với tinh thần tự chủ của luật giáo dục đại học.
Hơn nữa, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ được tổ chức chặt chẽ, minh bạch.
Do đó, các cơ sở giáo dục đại học vẫn có thể sử dụng kết quả thi tốt nghiệp để xét tuyển vào đại học.
Đồng thời kết hợp với các phương thức tuyển sinh đa dạng khác mà các trường sẽ đưa ra trong đề án tuyển sinh của mình.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam của chúng tôi.
Xin mời trường quay phía Nam ạ.
Thưa quý vị, mô hình ATM gạo do anh Hoàng Tuấn Anh sáng lập đã nhân rộng khắp các tỉnh.
Thành trên cả nước với con số hơn 100 máy.
Dự kiến cha đẻ của ATM gạo sẽ tiếp tục dự án vươn tầm quốc tế.
Tuy nhiên, hành trình mang gạo của anh đến cho những người khó khăn có vẻ đang trở nên chông gai hơn.
Từ không ít chỉ trích cực đoan quá khích, thậm chí là bị đe dọa đến tính mạng.
Khởi nguồn từ video về cô gái bị từ chối cho gạo.
Như Sáng Phương Nam đã đưa tin cách đây ít ngày, dư luận vô cùng phẫn nộ trước việc cô gái bị từ chối cho gạo.
Ở ATM quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Thêm việc YouTuber đăng tải công khai và phê phán việc làm của cô gái.
Ngay sau đó, đại diện mô hình ATM gạo đã lên tiếng nhận lỗi và điều chỉnh cách vận hành hệ thống.
Dùng loa phát quy trình địa điểm nhận gạo, giảm tối đa nhân viên trực tiếp.
Và sử dụng hệ thống vận hành trên điện thoại thông minh.
Tưởng chừng dư luận sẽ thấu hiểu và ghi nhận mục đích chính là giúp được người khó khăn.
Và mở ra hướng thiện nguyện mới cho mạnh thường quân.
Nhưng đã có nhiều tin nhắn, cuộc gọi và cả bài viết bôi nhọ.
Dọa giết không chỉ anh Hoàng Tuấn Anh mà cả gia đình. Là nó bị ảnh hưởng đến gia đình mình và có nhiều người đe dọa giết hay nọ gia đình mình, thì mình thấy là một cái chuyện nó không đáng. Thì thật sự đó mình cũng hơi bị hoảng loạn.
Qua tìm hiểu, hầu hết các nick chỉ trích là những nick ảo.
Hoặc thậm chí những bài viết trên các trang cá nhân và đơn vị có lượt view cao.
Đều đi kèm với việc quảng cáo máy ATM gạo do nơi khác sản xuất.
Cha đẻ của mô hình này không loại trừ đây là một việc làm có động cơ.
Và không đại diện cho mạnh thường quân cùng người khó khăn.
Như mục đích xuyên suốt mà ATM gạo hướng đến.
Nhưng mà vì một cái mục đích của mình là hiện giờ cái thời gian nó quá cấp bách đi.
Mà cái việc mà người khó khăn là trên cả nước.
Thì mình cũng có một cái sơ sót, mình cứ lao vào.
Để mình càng cố gắng càng làm nhiều nơi càng tốt.
Để không bỏ sót ai trên đất nước này.
Rõ ràng là hiện giờ mình đã đạt gần 100 cái máy ATM.
Khắp nước Việt Nam rồi.
Nhưng đây mình cũng nói câu chuyện.
Thật ra rất là nhiều người muốn làm việc tốt.
Nhưng mà mọi người phải cho họ một cái cơ hội.
Tại vì họ đang cho những người, bao nhiêu người khốn khổ.
Những cái cơ hội thứ hai.
Họ đưa bàn tay ra, họ nắm kéo những người đó lại.
Vậy thì những người làm việc tốt đó, những người mạnh thường quân đó.
Ai sẽ giúp họ, ai sẽ nắm kéo họ lại?
Khi mà họ bị một cái nguy hiểm nào đó xảy ra.
Thì thật sự là khi mình làm cái máy ATM này.
Mình cũng mong muốn cái điều đó.
Có nghĩa là mình sẽ hạn chế cái việc mạnh thường quân.
Phải tiếp xúc với nhiều người có thể gây vấn đề là truyền nhiễm bệnh.
Hoặc là họ gặp một cái rủi ro.
Tại vì trước đây cũng có nhiều câu chuyện là những người đi phát cơm.
Ai ngờ bị người nào đâm chết chẳng hạn.
Thì mình thấy những cái việc đó không nên xảy ra.
Để cho nhiều người họ luôn luôn giữ một trái tim nóng trong việc từ thiện.
Hiện tại bản thân anh Tuấn Anh và gia đình cũng bị áp lực và có phần nản chí.
Tuy nhiên, nếu ngưng mô hình ATM gạo thì những người khó khăn sẽ vịn vào đâu?
Những trăn trở đó là vực dậy tinh thần thiện nguyện, được xem là đột phá của Hoàng Tuấn Anh.
Hiện tại ATM gạo đang bước vào giai đoạn cuối của đợt khởi động.
Còn khoảng hơn 10 máy đang được hoàn thiện để gửi đến các tỉnh thành còn lại trong nước.
Hoạt động của ATM gạo tại các nơi vẫn được tiếp diễn theo sức hỗ trợ của mạnh thường quân.
Không dừng tại đó, với sự khích lệ mạnh mẽ của báo chí và đối tác quốc tế.
Trong thời gian tới, cha đẻ của ATM gạo sẽ tiếp tục vận hành mô hình ở các nước Đông Nam Á.
Qua việc tặng máy, mở rộng hơn là sử dụng gạo made in Việt Nam.
Để quảng bá gạo trong nước đến khắp thế giới.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành công văn hỏa tốc.
Về đảm bảo giãn cách an toàn vận tải.
Cùng với ATM gạo, cây ATM mì tôm.
Và trứng đã được những nhà hảo tâm thành lập, sẵn sàng hỗ trợ cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã có văn bản cho phép tuyến vận tải hành khách.
Liên tỉnh bằng ô tô, xe hợp đồng, xe du lịch trên địa bàn tỉnh hoạt động trở lại.
Riêng tuyến đến thành phố Hồ Chí Minh tạm dừng hoạt động cho đến khi có thông báo mới của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh.
Các bến xe trên địa bàn tỉnh căn cứ biểu đồ chạy xe trên tuyến của từng đơn vị vận tải thực hiện thủ tục cho xe ra vào bến.
Đối với phương tiện vận tải hành khách liên tỉnh đi đến các tỉnh thành thuộc nhóm có nguy cơ và nhóm có nguy cơ thấp theo tỷ lệ phần trăm.
Riêng đối với xe vận tải khách hợp đồng, xe du lịch chỉ hoạt động tối đa đến 30% theo tổng số xe của các đơn vị kinh doanh vận tải với các tỉnh thuộc nhóm có nguy cơ và tối đa đến 50.
Theo tổng số xe của đơn vị kinh doanh vận tải với các tỉnh thuộc nhóm có nguy cơ thấp.
Tại một số địa phương đã tiến hành các bước nới lỏng hoạt động vận tải.
Tối ngày 23 tháng 4, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành công văn hỏa tốc yêu cầu các cơ quan đơn vị, Tổng cục, Cục Vận tải, Sở Giao thông các tỉnh thành phố.
Khẩn trương thực hiện một số nội dung về vận chuyển hành khách được áp dụng từ ngày 24 tháng 4.
Công tác đảm bảo an toàn cho hành khách và các phương tiện vận tải được triển khai như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự.
Hàng không sẽ có 26 chuyến trên ngày cho các đường bay khứ hồi Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng.
Đối với các đường bay khác sẽ có một chuyến trên ngày, một đường bay.
Và các hãng hàng không cũng đang phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về giãn cách và kiểm tra y tế đối với hành khách của mình.
Trong tình hình dịch bệnh như thế này thì cũng là giúp cho mọi người có cảm giác an toàn khi phải di chuyển trong cái mùa dịch.
Đang từ một cái cảng mà có cái số.
Lượng hành khách, hàng hóa thuộc loại nhất nhì trong Việt Nam.
Thì bây giờ chúng ta có thể thấy là cái lượng hành khách được phục vụ ở đây thậm chí còn thấp hơn một cảng hàng không ở các địa phương.
Ở đường bộ, các xe tuyến cố định, xe hợp đồng, du lịch được phép hoạt động tối đa 30% với các tỉnh nhóm nguy cơ.
Và 50% với các tỉnh nhóm nguy cơ thấp.
Đối với đường sắt, các tuyến Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh chỉ được khai thác tối đa 3 đôi tàu khách trên ngày.
Các tuyến đường sắt còn lại được duy.
Trì mỗi chuyến một đôi tàu khách trên ngày.
Bốn cái loại hình vận tải đường bộ, đường thủy, đường sắt và đường biển.
Thì chúng ta có một cái phương án giãn cách như nhau.
Còn đối với hàng không thì do cái đặc thù của ngành.
Cho nên là Bộ cũng có một cái hướng dẫn.
Thì Bộ Giao thông Vận tải liên tục có các cái văn bản để giao cho thanh tra bộ.
Các cục, tổng cục thuộc bộ.
Cũng như là các sở giao thông vận tải triển khai cái công tác vừa hướng dẫn nhưng là cũng vừa kiểm tra giám sát.

Đối với các hoạt động vận tải hàng hải và đường thủy nội địa.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương sẽ quyết định.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Các điều kiện y tế phòng chống dịch COVID-19 trên các phương tiện giao thông vẫn phải được thực hiện.
Và trang bị đầy đủ như dung dịch rửa tay.
Đeo khẩu trang trong suốt chuyến đi.
Khai báo y tế, hạn chế nói chuyện.
Hưởng ứng lời kêu gọi hiến máu tình nguyện của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và thư của Bộ trưởng Bộ Công an.
Ngày hôm qua, Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh.
Đã tổ chức hiến máu tình nguyện với thông điệp.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Tại buổi hiến máu đã có gần 350 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam.
Và công an các huyện lân cận như Phú Ninh, Thăng Bình, thành phố Tam Kỳ.
Tham gia hiến máu, góp phần bổ sung và đáp ứng nhu cầu máu trong cấp cứu, điều trị tại các cơ sở y tế.
Nhất là trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Đây là đợt thứ hai Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp với Hội Chữ thập đỏ của tỉnh tổ chức hiến máu tình nguyện.
Số máu hiến tặng đợt này sau khi qua sàng lọc sẽ được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Và Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam để phục vụ ứng cứu y tế khẩn cấp.
Trong thời gian tới, việc hiến máu tình nguyện sẽ được tiếp tục triển khai ở công an tuyến huyện trong toàn tỉnh Quảng Nam.
Thưa quý vị, Trường Sa ở nơi đầu sóng ngọn gió, khí hậu khắc nghiệt, song càng khó khăn vất vả.
Thì sức sống ở đây lại càng mạnh mẽ kiêu hùng.
Điều đó được thể hiện qua đời sống vật chất tinh thần của người lính Trường Sa ngày càng được cải thiện và nâng cao.
Nỗ lực đó được minh chứng qua tình đoàn kết, gắn bó, được thể hiện rõ nét qua màu xanh tại Trường Sa.
Thì cái cuộc sống với cũng như là nhất là cái số mới ra là cảm thấy phấn khởi, yên tâm công tác hơn.
Nhất là những cái mùa nắng thì cái môi trường xanh lại càng tốt.
Cho nên vấn đề phủ xanh, cái điều kiện sóng gió thế này mà được cái môi trường xanh thế này.
Phải nói là một cái công lao của cán bộ chiến sĩ chúng tôi trong những năm vừa qua chăm sóc rất là chu đáo.
Tại các đảo thuộc quần đảo Trường Sa, việc trồng cây xanh để tạo cảnh quan môi trường được xem là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Cán bộ chiến sĩ thường xuyên cắt tỉa cành, chằng chống.
Để những hàng cây xanh có thể trụ vững trước thời tiết khắc nghiệt tại Trường Sa.
Thậm chí là ghi tên đánh số thứ tự để thuận tiện cho việc chăm sóc.
Mỗi cây xanh trên đảo đều gắn liền với kỷ niệm, thắm đượm tình cảm của người lính Trường Sa.
Do vậy, việc trồng cây và chăm sóc để góp thêm màu xanh cho đảo được coi là trách nhiệm cao cả.
Bản thân em chấp hành thực hiện rất là nghiêm kỷ luật.
Nhất là về bảo vệ môi trường thì các cán bộ và các đồng chí luôn luôn thúc giục.
Và thôi thúc chúng em là bảo vệ môi trường là bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình.
Bọn em thường thường công tác những việc rất là đơn giản thôi.
Như là cắt tỉa cây cảnh, nhổ cỏ hoặc là nhặt rác ven biển.
Để bảo vệ môi trường, bảo vệ sức khỏe cho chính bản thân mình.
Ở nơi đầu sóng ngọn gió, cán bộ chiến sĩ luôn đoàn kết, giúp đỡ và coi nhau như người trong một nhà.
Các chiến sĩ trẻ khi mới ra đảo thực hiện nhiệm vụ.
Đến từ nhiều vùng miền, phong tục khác nhau.
Nên dễ nảy sinh diễn biến tâm lý khi chưa thích nghi với môi trường mới.
Do đó, sự dìu dắt, hướng dẫn và đặc biệt là hiệu quả hoạt động của tổ tư vấn tâm lý.
Đã giúp các chiến sĩ trẻ có định hướng đúng đắn.
Góp phần tạo chuyển biến về nhận thức, trách nhiệm trong xây dựng nền nếp chính quy, chấp hành kỷ luật của quân đội.
Chúng tôi đã có những cái tư vấn giải thích cho anh em đâu là đúng, đâu là sai.
Và có cái động viên kịp thời.
Chính vì thế mà mọi cái khúc mắc của bộ đội.
Thì cơ bản là chúng tôi giải quyết được.
Hướng dẫn được cái tâm lý tình cảm.
Cho nên là anh em là vượt qua được mọi cái khó khăn.
Và hoàn thành được các nhiệm vụ được giao.
Cuộc sống vật chất tinh thần của người lính đảo ngày càng được cải thiện.
Ngoài nhiệm vụ thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Các hoạt động giải trí của cán bộ chiến sĩ đã được trang cấp.
Giúp nâng cao đời sống tinh thần.
Trạm thu phát sóng FM và các trạm thu phát tín hiệu vệ tinh.
Đã giúp cho người lính đảo cập nhật kịp thời thông tin trong nước và thế giới.
Qua đó củng cố niềm tin.
Trách nhiệm bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Quý vị thân mến, hiện chưa có thống kê đầy đủ.
Nhưng chắc chắn là đã có ít nhất gần 100 cây ATM gạo xuất hiện đồng loạt ở nhiều địa phương.
ATM gạo đã trở thành một trong những cách hỗ trợ người dân giữa dịch bệnh covid.

Thậm chí được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Trên nhiều tờ báo.
Vâng, và chỉ không có gạo mà mới đây tại Hà Nội.
Cây ATM mì tôm và trứng đã được những nhà hảo tâm thành lập.
Sẵn sàng hỗ trợ cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Cần sự giúp đỡ trong giai đoạn bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Và đây tiếp tục là ý tưởng thể hiện tinh thần lá lành đùm lá rách của người Việt.

người dân được hướng dẫn xếp hàng theo thứ tự đò thân nhiệt

mỗi người đến nhận quà phải giữ tay bằng dung dịch
Cá nhân. Mỗi người đến nhận quà cần lưu lại thông tin cá nhân.
Để thuận tiện cho việc quản lý và theo dõi dịch tễ sau này.
Bắt đầu thực hiện từ ngày 16 tháng 4.
Đến nay, cây ATM, mì và trứng đã trao hàng ngàn suất cho người dân. Đi qua đây có người bệnh là ở đây có trung tâm.
Số lượng ban đầu dự định chỉ là 3 thùng mì thôi.
Và 9.000 trứng.
Thì ba thùng mì đấy thì tương đương với 30.000 gói.
Thì chúng tôi sẽ dự định là phát cho tận 30.000 người.
Hoặc là có thể nhiều hơn.
Trong 2 cho đến 3 ngày đầu tiên thì số lượng người đến rất là đông.
Thì trong một buổi sáng thôi chúng tôi.
Đỉnh điểm đã phát đến gần một thùng mì.
Thì đây cũng là một chương trình trong số một loạt các chương trình thiện nguyện mà chúng tôi làm.
Và cái chúng tôi nhận được gì?
Và cái chúng tôi nhận được chính là nụ cười hạnh phúc.
Của những người mà chúng tôi giúp đỡ được.
Và đó cũng chính là cái động lực để chúng tôi tiếp tục.
Cũng như là các nhà hảo tâm khác, các mạnh thường quân khác.
Tiếp tục cái công việc mà thiện nguyện của mình.
Với thông điệp chia sẻ yêu thương để không ai bị bỏ lại phía sau.
Cùng với sự đồng cảm khi chứng kiến nhiều hoàn cảnh bệnh nhân vất vả.
Những hoạt động thiện nguyện của Thẩm mỹ viện Hoàng Tuấn nói riêng.
Và của nhiều tấm lòng vàng trong xã hội nói chung.
Đã góp phần tạo nên phong trào những nghĩa cử cao đẹp.
Chia sẻ yêu thương.
Lan tỏa tình người trong thời kỳ dịch bệnh kéo dài.
Động viên tinh thần và vật chất cho nhiều gia đình khó khăn.
Và những hình ảnh đẹp giàu tính nhân văn vừa rồi.
Cũng đã kết lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.